Mưa to trong những ngày qua đã khiến bãi chứa than của nhiều công ty ở thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh bị nước lũ cuốn ra biển.
Hàng trăm người dân hai phường Cẩm Sơn và phường Cẩm Phú đã đổ ra suối B5, 12 nạo vét than.
Đợt mưa lũ lịch sử ở Quảng Ninh với lượng mưa trong 3 ngày qua lên tới 600 đến 800 mm.
Không chỉ gây sạt núi, sập nhà, làm 18 người chết, 6 người mất tích.
Mà còn cuốn trôi nhiều bãi chứa than của các công ty than Cọc 6, Mông Dương, Cao Sơn thuộc thành phố Cẩm Phả.
Hàng nghìn mét khối than đá, than cám đổ xuống suối B512 và theo dòng nước xiết chảy ra biển.
Bất chấp cảnh báo nguy hiểm từ chính quyền thành phố Cẩm Phả, hàng trăm người dân đã nghĩ đủ cách để vớt than.
Một số người có điều kiện đưa cả máy xúc ô tô ra xúc than từ dưới suối vận chuyển về nhà.
Trong hai ngày 27 và ngày 28 tháng 7, hàng nghìn tấn than đã được người dân thu gom.